Nhằm giúp các doanh nghiệp điện tử trong nước tìm kiếm cơ hội tăng năng lực sản xuất.
Chuyển giao công nghệ, mở rộng nguồn cung cấp khách hàng để tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Diễn đàn kết nối doanh nghiệp các ngành công nghiệp hỗ trợ tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đã diễn ra vào chiều ngày 12 tháng 9 tại Hà Nội.
Tại diễn đàn, hơn 300 doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài sản xuất sản phẩm đầu cuối.
Và doanh nghiệp cung ứng sản phẩm hỗ trợ Việt Nam đã có cơ hội kết nối kinh doanh.
Mở rộng thị phần tiêu thụ sản phẩm điện tử công nghệ trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thống kê của Bộ Công Thương cho thấy dù Việt Nam có khoảng 1.800 doanh nghiệp làm công nghiệp hỗ trợ.
Nhưng chỉ có hơn 300 doanh nghiệp tham gia được vào chuỗi cung ứng của các công ty đa quốc gia.
Theo các chuyên gia, các doanh nghiệp phụ trợ về công nghệ Việt Nam.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, dù có nguồn vốn khiêm tốn.
Nhưng có tiềm năng rất lớn và cần được hỗ trợ để tiếp cận thông tin.
nguồn đầu tư để có thể tự tin vững vàng cạnh tranh cùng các đối thủ trong và ngoài nước.